vâng như bác sĩ vừa chia sẻ thì việc tăng cân phù hợp sẽ mang lại nhiều lợi ích cho cả mẹ cũng như là thai nhi

Vậy thì bác sĩ có những cái lời khuyên hay là những cái chia sẻ nào để giúp các thai phụ có thể có một cái sự tăng cân hợp lý được không ạ? Cái việc mà tăng cân hợp lý thì các mẹ cần phải điều chỉnh cái chế độ ăn.
Và cũng như là mình biết là mỗi một tháng mình sẽ lên khoảng bao nhiêu cân, cũng như cả thai kỳ mình lên khoảng bao nhiêu kg thì là hợp lý.
Về chế độ ăn chúng ta cũng phải cân đối với cả cái việc mình tập luyện.
Trong đó cái chế độ ăn thì mình vẫn phải duy.
Trì tất cả những thành phần đầy đủ của hệ thống dinh dưỡng như là chất đường, chất đạm, chất béo và các vitamin.
Cùng với đó các mẹ bầu vẫn được khuyên là bổ sung thêm canxi, sắt hay là DHA.
Cái việc trong thai kỳ thì cái nhu cầu của người mẹ đối với cái lượng đường rất là lớn thì chúng ta.
Các bác sĩ sẽ có những cái xét nghiệm tầm soát để đánh giá xem là mẹ có nguy cơ bị tiểu đường trong thai kỳ hay không.
Và nếu như những mẹ nào mà có nguy cơ tiểu đường trong thai kỳ sẽ được khuyên là mình giảm.
Cái chế độ ăn đường cũng như là cần phải tập luyện nhiều hơn.
Đối với những mẹ mà bị ốm nghén quá quá nhiều thì bác sĩ sẽ thường sẽ khuyên nhập viện và điều chỉnh lại những cái rối loạn điện giải cũng như là sụt cân của người mẹ.
Đối với cái việc tập luyện trong thai kỳ, cái việc đi lại và tránh hoạt động nặng là cái rất là cần thiết.
Và cái việc như là khuyến khích các mẹ bầu đi bộ hay là đi bơi hay đạp xe là những hoạt động thể dục nhẹ nhàng.
Cũng được khuyến cáo giúp cho mẹ giải phóng calo thừa.
Và cho có một cái thai kỳ có việc tăng cân khỏe mạnh.
Chúng tôi xin được cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay.
Phụ nữ mang thai nên lưu ý trong thai kỳ.
Việc ăn uống là cho cả hai mẹ con, nhưng không đồng nghĩa với việc ăn gấp đôi.
Điều quan trọng là người mẹ phải đảm bảo tiêu chuẩn tăng cân khi mang thai bằng dinh dưỡng hoặc luyện tập.
Cần nhấn mạnh, thời kỳ mang thai không phải là khoảng thời.
Gian thích hợp cho vấn đề giảm cân và giữ dáng.
Vì vậy phụ nữ khi có thai không nên ăn kiêng, bỏ bữa.
Bên cạnh đó, bà bầu cần được khám thai định kỳ hàng tháng tại các cơ sở y tế.
Để bác sĩ có thể thăm khám và đưa ra lời khuyên phù hợp.
Tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh, mẹ bầu không chỉ được khám thai và theo dõi sức khỏe định kỳ.
Bởi các bác sĩ sản khoa mà còn được các chuyên gia dinh dưỡng tư vấn.
Lên thực đơn theo từng giai đoạn phát triển của thai nhi.
Đặc biệt là phù hợp với thể trạng của từng mẹ bầu. Chúng tôi hy vọng rằng với những thông tin được cung cấp trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay sẽ giúp ích cho các chị em trong việc kiểm soát.